Tại thôn Lệ Sơn Nam, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi phát hiện một số ca dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 2 tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đã có quyết định thiết lập cách ly y tế đối với khu vực này.
Thôn Lệ Sơn Nam, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, giáp xã Điện Hòa, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã được thiết lập phong tỏa, bố trí các chốt chặn trực chiến không cho người và phương tiện ra vào thôn.
Nhằm phòng chống dịch bệnh cho cộng đồng.
Cùng với đó, chính quyền và ngành y tế huyện Hòa Vang đã nhanh chóng vận động người dân bên trong khu vực phong tỏa.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Đối với các khu vực lân cận, người dân được yêu cầu thực hiện nghiêm cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Lực lượng đã triển khai được.
Trong đó có 6 chốt lớn, còn các chốt còn lại thuộc ngõ hẹp và các lực lượng chức năng.
Tiếp tục thực hiện cái vấn đề phong tỏa và đảm bảo tất cả các hoạt động sinh hoạt.
Khẩn trương việc tuyên truyền cái quyết định 158 của thành phố đến tất cả các hộ dân.
Để người ta biết yên tâm cái chủ trương cách ly trong phòng chống dịch thành phố.
Và cơ bản đến sáng nay thì hầu hết tất cả hộ dân chấp hành khá tốt.
Việc thực hiện cách ly y tế đối với thôn Lệ Sơn Nam sẽ kéo dài đến hết 18 giờ ngày 16 tháng 8.
Do đó, ngoài tập trung kiểm soát phòng chống dịch, kịp thời ngăn chặn hạn chế tối đa các nguồn lây nhiễm.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi nhiễm và điều trị kịp thời các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Chính ý thức chấp hành các quy định phòng dịch của đại đa số người dân nơi đây sẽ góp phần đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian tới.